Thưa quý vị, sáng nay ngày 5 tháng 2, tức mùng 5 Tết âm lịch.
Lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô đã ra quân bảo đảm trật tự an toàn giao thông đầu xuân mới Nhâm Dần 2024.
Lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô sẽ phối hợp với công an các quận huyện.
Bố trí lực lượng hướng dẫn, chỉ huy giao thông tại 321 vị trí, nút giao thông trọng điểm.
Riêng trong ngày mùng 5 và mùng 6 Tết, lực lượng cảnh sát giao thông huy động 100% quân số.
Phương tiện thực hiện nhiệm vụ chỉ huy, điều khiển giao thông, phòng ngừa ùn tắc tại các tuyến quốc lộ.
Trục chính, vành đai trọng điểm, phục vụ nhân dân từ các tỉnh trở về Hà Nội sinh sống làm việc.
Tập trung xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến ủn tắc, tai nạn giao thông.
Đặc biệt là vi phạm về nồng độ cồn, không chấp hành hiệu lệnh, tín hiệu đèn giao thông.
Dừng đỗ sai quy định, chạy quá tốc độ.